Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay 23 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
7 ngày qua không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 324 ca mắc có, số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 48 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 6 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.744 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 266 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 7.726 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 6.752 người.